Một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra tại một ngôi nhà ở phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh rạng sáng ngày 12 tháng 3 đã khiến 4 người trong một gia đình tử vong.
Thông tin ban đầu khoảng giờ 30 phút, lửa bắt đầu bùng lên dữ dội và nhanh chóng bao trùm ngôi nhà.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Tân điều động 10 xe chuyên dụng cùng gần 70 cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường dập lửa và triển khai các biện pháp cứu nạn cứu hộ.
Tuy nhiên, do ngọn lửa bùng cháy quá dữ dội nên ngôi nhà nhanh chóng bị thiêu rụi.
Khi ngọn lửa được khống chế, lực lượng phòng cháy chữa cháy phát hiện 4 người trong cả gia đình đã tử vong.
Nạn nhân được xác định gồm chị Nguyễn Xuân Trang, 26 tuổi, Nguyễn Xuân Trí, 23 tuổi, em chị Trang.
Huỳnh Tường Vân và Huỳnh Tường Vi sinh đôi cùng 5 tuổi, con của chị Trang.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.